Trong 3 ngày từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 12, Tổng cục Phòng Thống kê Việt Nam phối hợp với Ban Thư ký ASEAN.
Tổ chức khai mạc phiên toàn thể của kỳ họp thứ 10 của Ủy ban Hệ thống Thống kê Cộng đồng ASEAN, gọi tắt là ACSS 10.
Phiên họp chung thảo luận các nội dung chính gồm củng cố thể chế, tăng cường phổ biến.
Truyền thông sự hiện diện và sử dụng số liệu thống kê ASEAN, tăng cường đáp ứng nhu cầu dữ liệu ASEAN.
Sau 4 phiên thảo luận, Ủy ban đã thông qua kế hoạch công tác năm 2021, đưa ra thông cáo báo chí chung của ACSS 10.
Đánh giá khung thực hiện dữ liệu mở và kết quả hoạt động của các nhóm công tác trong năm hai nghìn hai mươi.
ACSS 10 ghi nhận năm 2020 trên cương vị Chủ tịch ASEAN về thống kê, Việt Nam đã đăng cai thực hiện có hiệu quả sáng kiến.
Thiết lập hệ thống thông tin thống kê về phát triển bền vững của ASEAN với mục tiêu thiết lập thông tin cơ bản.
Về phát triển bền vững trong khu vực.
Và hỗ trợ theo dõi, giám sát tiến độ các mục tiêu phát triển bền vững trong khu vực ASEAN.